Giá điện trung bình đã được điều chỉnh tăng thêm 8,36%. Điều này chắc chắn sẽ có những tác động.
Đến hoạt động kinh doanh sản xuất của các doanh nghiệp cũng như là chi tiêu trong cuộc sống của.
Người dân. Và để cùng tìm hiểu xem việc tăng giá điện sẽ có những tác động như thế nào và người.
Dân nên có những điều chỉnh sinh hoạt ra sao để có thể sử dụng điện một cách hiệu quả và hợp lý?
Khi mà mùa hè nóng bức đang đến gần. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau đây.
Mới 9 giờ 30 phút, nhưng ông Nguyễn Đình Thủy, phường Thanh Miếu, thành phố Việt Trì.
Tỉnh Phú Thọ đã cắm cơm. Biết là sớm nhưng ông chủ động tránh sử dụng thiết bị điện vào những giờ cao điểm. Giả sử ta nấu cơm thì ta lên tránh nấu trước đi một.
Bật từ độ 25 đến 27 độ. Ban ngày thì tận hưởng ánh sáng tự nhiên, các thiết bị điện không dùng thì tắt và rút dây khỏi nguồn.
Điện. Chính việc am hiểu cách sử dụng các thiết bị điện cũng như ý thức được việc tiết kiệm điện.
Mà hàng tháng, mặc dù với 7 nhân khẩu cùng sinh sống, nhưng gia đình ông Thủy chỉ phải chi trả gần 4.

Giả sử mùa đông này nhà tôi chỉ hết hơn trăm tí thôi. Thế còn cái tháng mùa hè mà cái tháng.
Cao điểm nhất thì hết độ 500. Thế còn cứ quân bình giả sử như cái tháng này thì chỉ.
Tiết kiệm điện là chủ trương lớn được cả nhà nước hưởng ứng với mục tiêu tiết kiệm năng lượng.
Tài nguyên thiên nhiên, góp phần bảo vệ môi trường.
Tắt những cái thiết bị điện mà mình không dùng hoặc là không cần thiết và tận dụng tối đa những cái.
Ánh sáng tự nhiên và sử dụng điện một cách đúng cách. Ví dụ như điều hòa nhiệt độ thì có thể là chỉ đặt ở 25 độ C, 26 độ C. Thế còn hạn chế tối đa cái việc.
Đóng mở tủ lạnh hàng ngày.
Sử dụng tiết kiệm điện năng không chỉ góp phần giảm chi phí cho các gia đình mà còn bảo đảm nguồn.
An ninh năng lượng quốc gia, nhất là khi chúng ta đang phải đối mặt với nguy cơ thiếu điện. Vì vậy.
Việc sử dụng hợp lý và tiết kiệm là trách nhiệm của mỗi cá nhân và của cả cộng đồng.